Số tỉnh thành xuất hiện các ổ dịch tả lợn châu Phi liên tiếp gia tăng.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh này và đặc biệt sau khi có ổ dịch đầu tiên tại huyện Ngân Sơn.
Tỉnh Bắc Kạn đã thực hiện nhiều giải pháp cấp bách để phòng chống loại dịch bệnh này.
Đây là chốt kiểm dịch liên ngành tạm thời vừa được thành lập và đi vào hoạt động được vài ngày nay.
Tại đầu cầu Ổ Gà thuộc tổ 7 thị trấn Chợ Mới.
Tại đây, các lực lượng chức năng như cảnh sát giao thông, cán bộ quản lý thị trường, cán bộ thú y.
Trực 24 trên 24 giờ trong ngày, mỗi ngày có 3 ca trực.
Khu vực này nằm giáp danh giữa hai tỉnh Thái Nguyên và Bắc Kạn nên việc theo dõi kiểm dịch được thực hiện nghiêm ngặt.
Sau khi có quyết định của Ủy ban nhân dân tỉnh, quyết định 370 của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Thì trạm kiểm dịch động vật Chợ Mới mà trực tiếp là chốt kiểm dịch tại trạm kiểm dịch động vật Chợ Mới.
Đầy đủ 3 cán bộ của phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh, 2 cán bộ của cục quản lý thị trường.
Và cán bộ trạm kiểm dịch là trực 24 trên 24 kiểm tra kiểm soát hàng hóa thuộc lĩnh vực là động vật.
Sản phẩm động vật vận chuyển vào địa bàn tỉnh là đều được kiểm tra, kiểm soát và phun khử trùng tiêu độc.
Tại mỗi chốt kiểm dịch, các phương tiện chở động vật, sản phẩm từ động vật đi qua đều được tiến hành phun tiêu độc khử trùng xung quanh xe.
Sau đó kiểm tra thủ tục hành chính, nguồn gốc xuất xứ động vật nuôi, giấy kiểm dịch, khi bảo đảm đủ điều kiện mới cho xe đi tiếp.
Hiện nay, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bắc Kạn đã xây dựng kế hoạch cụ thể nhằm phòng chống dịch tả lợn châu Phi trên địa bàn tỉnh.
Ngoài thành lập các chốt kiểm dịch liên ngành tạm thời, còn tập trung một số biện pháp trọng tâm như đẩy mạnh tuyên truyền về dịch bệnh.
Kiểm tra nhắc nhở tiêu độc sát trùng tại các trang trại chăn nuôi và cơ sở giết mổ, kiểm tra hộ chăn nuôi nhỏ lẻ.